Mục đích cao nhất của hoạt động điều tra an ninh không chỉ là phát hiện, ngăn chặn, làm rõ tội phạm, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Mà còn phải phục vụ tốt yêu cầu chính trị đối ngoại của đất nước.
Đó là ý kiến nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và vinh danh các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến của Cục An ninh Điều tra, Bộ Công an.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích mà Cục An ninh Điều tra Bộ Công an đã đạt được.
Thủ tướng chúc mừng Cục An ninh điều tra đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng danh hiệu cao quý, Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thủ tướng nêu rõ, đất nước đang bước vào giai đoạn mới với những cơ hội thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng an ninh là phải bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ vững chắc an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm lợi ích chính đáng của người dân, tạo môi trường hòa bình, an ninh, trật tự, kỷ cương cho phát triển đất nước. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào cũng phải giữ nguyên tắc, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng và chấp hành các.

Bảo vệ tính thượng tôn pháp luật, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng an ninh điều tra phải nhận thức một cách sâu sắc hoạt động điều tra an ninh.
Không chỉ là phát hiện, ngăn chặn, làm rõ tội phạm, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Mà còn phải luôn thực hiện tốt yêu cầu chính trị đối ngoại của đất nước.
Đây là mục đích cao nhất của lực lượng an ninh điều tra.
Hiến pháp 2013 đã quy định về quyền lực nhà nước ta là thống nhất.
Có sự phân công phối hợp, kiểm soát giữa các cơ quan nhà nước trong việc thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp, tư pháp.
Để tuân thủ nguyên tắc.
Hiến định này, cơ quan an ninh điều tra cần xây dựng mối quan hệ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan.
Đơn vị liên quan ở trong và ngoài ngành công an, nhất là các cơ quan tố tụng ở trung ương và địa phương.
Mối quan hệ này sẽ giúp cho hoạt động điều tra, xử lý tội phạm đảm bảo chặt chẽ, đúng pháp luật.
Kịp thời phát hiện, giải quyết những khó khăn, vướng mắt, góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hoạt động điều tra, xử lý tội phạm của cơ quan an ninh điều tra.
Yêu cầu lực lượng cần triển khai nhiệm vụ mang tính đột phá để tạo chuyển biến thực sự rõ nét.
Trong xây dựng lực lượng an ninh điều tra về chính trị tư tưởng và tổ chức cán bộ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao tặng danh hiệu cao quý.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Cục An ninh Điều tra Bộ Công an.